Biên đội tàu của Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An vừa cứu nạn thành công một tàu đánh cá và 8 ngư dân bị nạn trên biển về bờ an toàn.
Ngày 22 tháng 1, tàu đánh cá và 8 ngư dân bị nạn trên biển đã cập bến an toàn.
Ngay sau khi vào bờ, cán bộ chiến sĩ Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã động viên thăm hỏi các ngư dân.
Đồng thời mong muốn các ngư dân nhanh chóng khắc phục sự cố, tiếp tục đưa tàu vươn khơi bám biển.
Trước đó vào lúc 18 h ngày 20 tháng 1, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An nhận được thông tin từ đài radio Bến Thủy.
Tàu cá mang số hiệu NA 95413 TS do anh Trần Văn Tài sinh năm 1989, trú tại xóm 5 xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu.
Làm chủ tàu đang đánh bắt hải sản trên biển, cách bờ khoảng 70 hải lý thì bị hỏng máy, mất khả năng điều khiển.
Chủ tàu đã yêu cầu cứu hộ cứu nạn khẩn cấp.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị tuyến biển phối hợp với chính quyền địa phương và gia đình tàu bị nạn.
Thông báo cho các chủ phương tiện và tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí tàu bị nạn để đến hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn.